Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng 19 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Quý vị thân mến, từ tối qua thì phố đi bộ Hồ Gươm đã hoạt động trở lại.
Hà Nội quay về những ngày sôi nổi nhịp sống về đêm.
Trước đó vài ngày thì du lịch cũng đã chính thức mở cửa.
Sau cả một khoảng thời gian dài chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Những ngày nghỉ cuối tuần thì chúng ta lại có thêm nhiều điểm đến.
Vì thời tiết sẽ nắng nóng nên những bộ cánh thoáng mát dễ chịu sẽ là lựa chọn số 1.
Và với những quý vị không ra phố thì có thể tranh thủ dọn dẹp nhà cửa.
Sau những ngày nồm ẩm, vệ sinh quạt và điều hòa.
Bởi thời tiết đã bắt đầu nóng như mùa hè, cao nhất có thể lên đến 32 độ C.
Quay trở lại với chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Chúng ta sẽ cùng bàn về những chính sách kích cầu khi Việt Nam mở cửa du lịch quốc tế.
Nhưng trước tiên sẽ là các tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.